hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xét nghiệm bị sai lệch về hàm lượng chì của nước C2 và rồng đỏ tại Viện Kiểm nghiệm An toàn Thực phẩm Quốc gia, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã chỉ đạo lấy mỗi loại nước này 5 mẫu trên thị trường và lấy mẫu nguyên liệu tại nhà máy của công ty URC để kiểm nghiệm. Việc kiểm nghiệm được giao cho Viện.
Dinh dưỡng quốc gia để đảm bảo tính khách quan. Bộ Y tế cũng đã thành lập đoàn thanh tra để thanh kiểm tra toàn diện các vấn đề liên quan đến an toàn vệ sinh thực phẩm tại công ty URC trong vòng 15 ngày.